Chuyển sang những nội dung quan trọng khác.
Thưa quý vị, sáng nay ngày mùng 2 tháng 5, Ban chấp hành Đảng bộ thành phố Hà Nội đã tổ chức hội nghị lần thứ 17.
Nội dung lớn được xem xét cho ý kiến tại hội nghị.
Trong đó các đại biểu nghiên cứu góp ý và thể hiện rõ quan điểm để lựa chọn một phương án chủ đề.
Và phương châm đại hội lần thứ 18 Đảng bộ thành phố Hà Nội.
Đồng chí Đinh Tiến Dũng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì hội nghị.
Bước đầu, Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội đã thống nhất trình Ban Chấp hành Đảng bộ thành phố 4 phương án.
Về chủ đề và phương châm Đại hội lần thứ 18 Đảng bộ thành phố Hà Nội.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng nhấn mạnh.
Chủ đề và phương châm đại hội lần thứ 18 là nội dung quan trọng trong báo cáo chính trị của Đại hội Đảng.
Mặc dù chủ đề không dài nhưng lại chứa đựng những tư tưởng chủ yếu được quán triệt.
Trong toàn bộ nội dung báo cáo chính trị và các báo cáo khác trong văn kiện đại hội.
Là khẩu hiệu tuyên ngôn hành động.
Là những nội dung nhiệm vụ chính trị trọng tâm của Đảng bộ và nhân dân thủ đô trong nhiệm kỳ.
Là tư duy tầm nhìn chiến lược, ngọn cờ hiệu triệu, tập hợp, đoàn kết, phát huy sức mạnh toàn Đảng bộ.
Toàn quân và nhân dân thủ đô quyết tâm thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ chính trị của thành phố.
Vì vậy, các đại biểu cần nghiên cứu kỹ lưỡng để lựa chọn ra được một phương án về chủ đề.
Và phương châm đại hội nổi bật, tối ưu, đầy đủ nhất, đáp ứng được các yêu cầu.